Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Viết Hồng.
Sinh năm 1973, ở thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Kim Động nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Viết Cường.
Sinh năm 2009, trú tại thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, về việc đang ngồi tại nhà thì bị một người đàn ông lạ mặt điều khiển xe mô tô.
Không rõ biển kiểm soát, hỏi mượn chiếc điện thoại, nói là có việc muốn gọi cho mẹ của Cường.
Tuy nhiên, khi anh Cường đưa điện thoại cho người đàn ông thì đối tượng này liền điều khiển xe bỏ chạy.
Công an huyện Kim Động đã xác minh được Hồng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hồng đã khai nhận ngoài việc gây ra vụ cướp giật trên.
Trước đó Hồng cũng đã thực hiện chót lọt 5 vụ khác gồm cướp giật tài sản, trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại địa phận huyện Kim Động và thành phố Hưng Yên.